Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, qua đợt tuần tra trên biển đã phát hiện nhiều tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi hành nghề giã cào sai quy định của pháp luật.
Theo đó, lúc 7 giờ 45 phút ngày 17 tháng 4, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã phát hiện hai tàu đánh cá tỉnh Quảng Ngãi do các ông Phạm Hữu Nghĩa và Đỗ Đình Loan làm thuyền trưởng đang đánh bắt giã cào trên vùng biển cách cửa danh tỉnh Quảng Bình về phía đông bắc khoảng 2 hải lý.
Đến 17 giờ cùng ngày, tàu tuần tra của Bộ đội Biên phòng Quảng Bình lại phát hiện và bắt giữ hai tàu QNG 97318 và QNG 97288 đang đánh bắt giã cào ở khu vực cách cửa biển Lý Hòa, Quảng Bình khoảng 2 hải lý.
Lực lượng tuần tra lập biên bản 4 tàu vi phạm, đưa về đất liền để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến Bộ đội Biên phòng Quảng Bình, vào lúc 11 h ngày 17 tháng 4, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình điều động tàu BP 071202 tham gia cứu hộ cứu nạn tàu cá.
QB 92052 do ông Hồ Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng, bị hỏng máy ở phía bắc đảo Cồn Cỏ.
Sau hơn 10 giờ nỗ lực trên biển, đến 0 giờ ngày 18 tháng 4, lực lượng cứu nạn đã lai dắt thành công tàu bị nạn cùng 7 ngư dân về cảng đơn vị an toàn.